Nhân dịp chào mừng kỷ niệm 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, 30 năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân.
Sáng nay, Hội Cựu chiến binh Việt Nam đã tổ chức lễ kỷ niệm 30 năm ngày thành lập Hội Cựu chiến binh Việt Nam và Đại hội thi đua yêu nước lần thứ 6.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự và phát biểu tại buổi lễ.
Cùng dự có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Đại diện các bộ ban ngành cơ quan trung ương, địa phương cùng Hiệp hội Cựu chiến binh Lào, Hội Cựu chiến binh Campuchia.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng gửi lãng hoa chúc mừng. Qua 30 năm xây dựng và.

Thủ tướng nêu rõ, trong bất kỳ hoàn cảnh nào, cựu chiến binh Việt Nam luôn gương mẫu trong mọi hoạt động, kiên quyết đấu tranh chống diễn biến hòa bình và các thủ đoạn chống phá của thế lực thù địch, đấu tranh bảo vệ chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của đất nước.